Tại Bộ Quốc phòng, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Và Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã đồng chủ trì buổi chuyển giao tổ công tác liên ngành về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Từ Bộ Ngoại giao sang Bộ Quốc phòng và ra mắt Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam.
Việc bàn giao tổ công tác liên ngành về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc từ Bộ Ngoại giao.
Sang Bộ Quốc phòng quản lý và tổ chức tại Trung tâm gìn giữ hòa bình Việt Nam là rất quan trọng và cần thiết.
Trong việc nâng cao năng lực của cơ quan thường trực Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng.
Với việc quân đội tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Và góp phần rút ngắn thời gian, thủ tục để triển khai lực lượng tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đặc biệt là những cán bộ, sĩ quan đang chuẩn bị cử đi thay thế các vị trí cá nhân.
Bệnh viện giã chiến cấp 2 và đội công binh trong thời gian tới.
Hà Nội. Cái sự kiện này nó thể hiện hai cái ý nghĩa rất là quan trọng.
Trước hết là nó thể hiện cái quyết tâm của Đảng, Chính phủ, Nhà nước và Quân đội Việt Nam.
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Chúng ta nâng cái trung tâm gìn giữ hòa bình lên thành cục gìn giữ hòa bình.
Để đủ năng lực tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình ở các cái phái bộ Liên Hợp Quốc.
Ý nghĩa thứ hai ấy, là nó thể hiện Đảng.
Nhà nước và quân đội ta chuẩn bị tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Một cách rất là chắc chắn, thận trọng theo từng bước.
Trong bối cảnh tình hình thế giới có nhiều diễn biến tác động trực tiếp đến hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Việc chuyển giao tổ công tác liên ngành về Bộ Quốc phòng là phù hợp với việc chỉ đạo hoạt động.
Của các đơn vị quy mô lớn ở nước ngoài, cũng như việc chuẩn bị nâng trung tâm gìn giữ hòa bình.
Lên thành Cục gìn giữ hòa bình nhằm bảo đảm năng lực chỉ huy các hoạt động của Việt Nam.
Về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc ở nước ngoài và trong nước.
Góp phần nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.